Tối qua 31 tháng 12, lễ kỷ niệm 20 năm thành lập thành phố Cần Thơ trực thuộc Trung ương.
Mùng 1 tháng 1 năm 2004, mùng 1 tháng 1 năm 2024 và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Đã được tổ chức trọng thể.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng dự và phát biểu tại buổi lễ.
Cùng dự còn có các đồng chí Nguyễn Minh Triết, nguyên Chủ tịch nước.
Đồng chí Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Lê Hồng Anh.
Nguyên Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Trương Hòa Bình.
Nguyên Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện các cơ quan ngoại giao tại Việt Nam.
Trải qua 20 năm xây dựng và phát triển, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân thành phố Cần Thơ.
Đã phát huy truyền thống cách mạng, một lòng đoàn kết, không ngừng nỗ lực.
Phấn đấu xây dựng thành phố ngày càng văn minh, hiện đại.
Xứng tầm là trung tâm vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đặc biệt, quy mô nền kinh tế được mở rộng, đóng góp vào sự phát triển chung.
Của vùng đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Đến năm 2023, giá trị tổng sản phẩm trên địa bàn đạt hơn 118.000 tỷ đồng.
Gấp 10,2 lần so với năm 2000.
Tổng sản phẩm bình quân đầu người GRDP trên người năm 2000.
Đạt 94 triệu 700.
Nghìn đồng, gấp 9,2 lần so với năm 2000.
Góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống người dân thành phố.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận những đóng góp tích cực.
vào sự phát triển chung của vùng đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Tuy nhiên, để xây dựng thành phố Cần Thơ trở thành thành phố trung tâm vùng.
Sinh thái, văn minh, hiện đại, mang đậm bản sắc sông nước vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Cần Thơ cần thực hiện hiệu quả.
Các chủ trương, chính sách của Trung ương đối với vùng đồng bằng sông Cửu Long và thành phố.
Tiếp tục cải cách hành chính, có cơ chế chính sách phù hợp, quy động nguồn lực trong và ngoài nước.
Tập trung nâng cao chất lượng giáo dục, đào tạo, khoa học công nghệ, y tế.
Tạo nguồn nhân lực cho thành phố và cả vùng.
Đẩy mạnh hoạt động giáo dục, thông tin, tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức.
Thay đổi thái độ, hành vi của mọi người dân và cộng đồng về bảo vệ cuộc sống.
Trước nguy cơ biến đổi khí hậu.
Tập trung giải quyết hiệu quả những vấn đề an ninh phức tạp ngay từ cơ sở.
Không để hình thành điểm nóng, bảo đảm môi trường an toàn ổn định.
Nhằm thu hút đầu tư, phát triển kinh tế xã hội.
Các cấp ủy, tổ chức đảng của thành phố phải tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo.
Tăng cường xây dựng chỉnh đốn đảng và hệ thống chính trị gắn với.
Đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhân dịp lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước tặng thưởng Huân chương lao động hạng nhất.
Cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Cần Thơ đã có thành tích xuất sắc.
Trong phát triển kinh tế xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Tối qua, người dân thủ đô đã có một đêm không ngủ với màn đếm ngược thời khắc.
Chuyển giao từ năm 2023 sang năm mới 2024.
Phóng viên Hoàng Huy của chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn những hình ảnh rực rỡ.
Của màn countdown ngay sau đây.
Vâng thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã chia tay với một năm 2023 đáng nhớ.
Vui có, buồn có, nhưng bỏ qua tất cả, chúng ta cùng nhau đón chào một năm mới 2024 đã tới.
Và trong khoảnh khắc đầu tiên đón chào năm mới thì còn gì hạnh phúc bằng được ở cạnh.
Người thân, gia đình, nắm tay những người thân yêu cùng nhau bước sang năm mới.
Với những niềm tin và những hy vọng mới. Hai vợ chồng già đây này, hai vợ chồng già mà còn rất thích đi.